Theo cam kết của công ty trách nhiệm hữu hạn cảng container quốc tế Hải Phòng.
Đúng vào dịp kỷ niệm 63 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Hai bến khởi động của cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng, cảng Lạch Huyện sẽ được đưa vào khai thác.
Trong tương lai, cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng sẽ là trung tâm cùng với hệ thống cảng biển Hải Phòng.
Và cảng sông trong nội địa đóng vai trò như các vệ tinh.
Sẽ hình thành nên một hệ thống logistics năng động và hiệu quả.
Cảng container quốc tế Hải Phòng là hợp phần B giai đoạn khởi động.
Hai bến cảng container với tổng chiều dài 750 m và các hạng mục công trình đường bãi.
Hạ tầng kỹ thuật, trang thiết bị đồng bộ để tiếp nhận tàu container.
Tàu tổng hợp có trọng tải đến 50.000 tấn đủ tải và tàu 100.000 tấn giảm tải.
Bến xà lan cho tàu có trọng tải đến 100 container.
Hệ thống đường nội bộ, bãi container với tổng diện tích khoảng 45 hectare cùng thiết bị xếp dỡ hiện đại.
Sau gần 2 năm gấp rút thực hiện dự án, đến nay công tác thi công xây dựng đã cơ bản hoàn thành.
Cảng biển vừa được lắp đặt hệ thống cẩu giàn cao 40 mét, hệ thống bãi chứa container đang hoàn thiện.
Vũng quay tàu trước cảng đạt độ sâu âm 15 mét, có thể đón tàu 150.000 tấn.

Cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng đi vào hoạt động sẽ nâng tổng số bến cảng tại thành phố Hải Phòng lên hơn 40 bến.
Đáp ứng nhu cầu xuất nhập khẩu hàng hóa ở phía Bắc nói chung và thành phố Hải Phòng nói riêng.
Tới đây, công ty cổ phần Cảng Hải Phòng tiếp tục đầu tư hai bến tại Lạch Huyện.
Một số doanh nghiệp cũng mong muốn được đầu tư bến cảng tại đây.
Theo quy hoạch, đến năm 2030, cảng sẽ có hơn 30 bến, đưa Hải Phòng.
Trở thành một trong những trung tâm cảng biển sầm uất nhất của khu vực Đông Nam Á.
Trước mắt chúng tôi dự kiến là trong tháng này và tháng 6 tới sẽ đón tàu có sức chở 5.500 đến 6.000 TEU.
Tức là nó ở, nếu ta tính theo tấn là khoảng 70.000 đến 80.000 tấn.
Những tàu chưa bao giờ có thể vào cảng Hải Phòng do tuyến luồng ở thượng lưu là bị cạn.
Và trong cuối năm nay, khoảng tháng 11 năm nay.
Thì chúng tôi sẽ dự kiến.
Cùng với những hãng tàu, cùng với hãng tàu top 3 thế giới đón tàu 14.
Tiêu, tức là 160.000 tấn. Lớn.

Lần cái tàu lớn nhất hiện nay đang có thể vào cảng Hải Phòng hiện hữu.
Việc này làm giảm chi phí rất lớn.
Nó không chỉ là niềm mong mỏi của chính phủ, của các doanh nghiệp.
Mà cũng là mong mỏi của các hãng tàu.
Dự kiến ngày 13 tháng 5 tới đây.
Cảng quốc tế Hải Phòng sẽ đưa vào hoạt động hai bến đầu tiên.
Và đón được tàu hàng.
Lên đến 140.000 tấn với độ sâu luồng âm 12 mét.